Kính thưa quý vị, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy tại căn nhà số 355 Điện Biên Phủ.
Phường 4 quận 3 tp hcm lúc rạng sáng nay ngày 24 tháng 6.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ nhận tin báo cháy nhà tại địa chỉ trên.
Xe chữa cháy chuyên dụng cùng 22 cán bộ chiến sĩ xuất phát.
Khoảng 4 phút sau, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường.
Tìm cách tiếp cận vụ cháy.
Nhận thấy đám cháy đang phát triển từ lầu 1 lên lầu 2 và có hai người bị mắc kẹt.
Đơn vị đã tiến hành công tác cứu nạn, đồng thời triển khai đội hình chữa cháy.
Phối hợp với đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
Tổ công tác đã cứu được hai người mắc kẹt trong đám cháy.
Gồm bà Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1937 và chị Lê Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1992.
Để đảm bảo sức khỏe và tinh thần ổn định.
Hai người bị nạn được đưa vào bệnh viện Bình Dân kiểm tra.
Song song đó, lực lượng chữa cháy khẩn trương phun nước dập lửa và ngăn chặn cháy lan.
Khoảng 30 phút sau đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy là 4 m hai của lầu 1 và 4 m hai của lầu 2 bị cháy.
Nhiều vật dụng sinh hoạt bị cháy hư hỏng.
bảo vệ được một trăm bảy mươi hai trong một trăm tám mươi m hai của hai lầu không để cháy lan suốt trệt và hụt dân liên kề